Cục Cảnh sát Giao thông C67, Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân cho lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục C67 và Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố Hà Nội, tăng cường cho thành phố Đà Nẵng bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, phục vụ tuần lễ cấp cao APEC 2017. Lễ xuất quân được tổ chức nhằm động viên cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát giao thông nêu cao.

Biệt là các đoàn nguyên thủ quốc gia khi đến Đà Nẵng tham dự tuần lễ cấp cao APEC 2017. Sau lễ xuất quân, tất cả cán bộ chiến sĩ của Cục Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hà Nội được tăng cường tiến hành di chuyển vào thành phố Đà Nẵng làm nhiệm vụ.